Trước bối cảnh tình hình dịch COVID-19 diễn biến phức tạp, Tổng cục Hải quan đã thực hiện nhiều giải pháp bảo đảm việc quản lý, vận hành các hệ thống công nghệ thông tin hoạt động ổn định, liên tục, an ninh, an toàn, không làm gián đoạn bất kỳ hoạt động thông quan hay xuất nhập khẩu của người dân và doanh nghiệp.
Về dịch vụ công trực tuyến, Tổng cục Hải quan đã cung cấp 164 dịch vụ công trực tuyến ở mức độ 3 và 4, chiếm 82% số thủ tục hành chính trong lĩnh vực hải quan.
Trong đó có 158 thủ tục hành chính trong lĩnh vực hải quan đã được cung cấp dịch vụ công trực tuyến ở mức độ 4, đạt tỷ lệ 80.
Về mở rộng thanh toán điện tử, đến nay số ngân hàng phối hợp thu với Tổng cục Hải quan là 43 đơn vị, trong đó có 30 ngân hàng tham gia nộp thuế điện tử và thông quan 24/7.
Số thu ngân sách bằng phương pháp điện tử đạt tỷ lệ trên 95% tổng số thu ngân sách của toàn ngành.